Do ảnh hưởng của bão và gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh, kết hợp với chiều cường dâng cao kèm theo sóng lớn.
Khiến ven bờ biển Tây thuộc địa bàn huyện U Minh và Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau đã phát sinh thêm nhiều điểm sạt lở nguy hiểm với tổng chiều dài hơn 1.600 mét.
Tại U Minh có 4 điểm sạt lở mới nằm trên địa bàn xã Khánh Tiến với tổng chiều dài 648 mét.
Gồm tuyến bờ Bắc, bờ Nam Vàm Tiểu Dừa, từ bờ Nam Vàm Tiểu Dừa về cống Hương Mai, khu vực bờ Bắc, bờ Nam kênh Rồng Cát.
Còn tại huyện Trần Văn Thời, các điểm sạt lở ven biển mới phát sinh nằm trên địa bàn xã Khánh Bình Tây và Khánh Hải với tổng chiều dài hơn 1.000 mét.
Tại các đoạn sạt lở nêu trên, đai rừng chỉ còn từ 2 đến 5 mét là tới chân đê, có nơi không còn rừng phòng hộ, sóng biển đánh trực diện vào chân đê, đe dọa vỡ đê.
Tại những nơi chưa có nguồn vốn triển khai xây dựng kè cơ bản bên ngoài, cơ quan chức năng tỉnh Cà Mau nhanh chóng chuẩn bị nhân lực, vật lực, kè bản nhựa, bao sinh thái, cừ tràm để xử lý khẩn cấp, kiên quyết không bị vỡ, bảo vệ đời sống sản xuất của người dân.